Giá lợn hơi hôm nay 24 tháng 5 tiếp tục tăng lên, chạm đỉnh lịch sử 100.000 đồng một kg tại miền Bắc và miền Nam.
Còn miền Trung Tây Nguyên ở mức 97.000 đồng một kg. Đây là mức giá kỷ lục chưa từng có tại thị trường tự do của lợn hơi.